Tháng 3, phía ký túc xá sẽ có phương án khả thi nhất để ít ảnh hưởng tới sinh viên. Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa tiếp tục điều chỉnh khung kế hoạch thời gian kết thúc năm học vào giữa tháng 7.
Thành phố Hồ Chí Minh dựa vào mốc thời gian này sẽ có kế hoạch tạo điều kiện tốt nhất để hoàn thành chương trình cũng như là đáp ứng các kỳ thi quan trọng.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh SARS-CoV-2, Bộ Giáo dục Đào tạo tiếp tục điều chỉnh khung kế hoạch thời gian năm học.
Thời gian kết thúc năm học trước ngày 15 tháng 7 thay vì trước ngày 30 tháng 6 như quyết định trước đó.
Thời gian thi Trung học phổ thông quốc gia.
Từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 8, thay vì thi vào các ngày 23 đến 26 tháng 7 như đã thông báo.
Cái nội dung mà văn bản Bộ đã chỉ đạo đó thì nội dung đó thì tương đối là cũng vẫn ổn.
Không nhất thiết phải là học bù.
Những kiến thức cơ bản, tạo điều kiện cho các em để ôn tập và kiểm tra trực tuyến.
Nên xét tốt nghiệp lớp 12 cho các em.
Theo tôi thì cái giải pháp đó nó phù hợp trong cái thời điểm này.
Sở Giáo dục Đào tạo tp.
Hồ Chí Minh cho biết, căn cứ vào những điều chỉnh quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sở sẽ có những hướng dẫn cụ thể đối với từng bậc học.
Yêu cầu giáo viên trong thời gian nghỉ phòng dịch tiếp tục kết nối với học sinh bằng nhiều hình thức để đảm bảo tiến độ ôn tập.
Đối với học sinh các lớp cuối cấp, sở sẽ tạo điều kiện tốt nhất để hoàn thành chương trình cũng như đáp ứng các kỳ thi quan trọng.
Đặc biệt là kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10.
Khi mà tuyển sinh lớp 6 thì chúng ta hầu hết là xét tuyển.
Chỉ có trường chuyên Trần Đại Nghĩa là chúng ta tổ chức khảo sát và xử đầu vào.
Đối với lớp 9 lên lớp 10 cũng thế.
Hiện giờ thì sở đang tổ chức cho các em ôn tập trên TV, chiếu các cái bài ôn tập ở các bộ môn toán, văn, ngoại ngữ.
Nếu mà Bộ lùi đến ngày 8 tháng 8 thi Trung học phổ thông quốc gia và kết thúc năm học vào ngày 15 tháng 7 thì sau đó khoảng.
Sau ngày kết thúc năm học, ngay sau đó thì chúng ta sẽ tổ chức tuyển sinh lớp 10.
Tức là khoảng nửa sau tháng 7, khoảng 18, 20 tháng 7 thì chúng ta sẽ tổ chức thi tuyển sinh lớp 10.
Và một tuần sau là phải tuyển sinh lớp 6 Trần Đại Nghĩa.
Đề thi tuyển sinh lớp 10 năm 2020 sẽ giống như năm 2019.
Cụ thể, đề toán có 8 câu, thời gian làm bài 120 phút.
Đề thi môn ngữ văn gồm phần đọc hiểu 3 điểm, nghị luận xã hội 3 điểm và nghị luận văn học 4 điểm.
Đề thi môn tiếng Anh nhấn mạnh vào yếu tố từ vựng, ngữ nghĩa câu.
Ứng dụng trong tình huống và thực tế đời sống.
Phải biết phân tích để hiểu ngữ nghĩa của từ đặt trong các bối cảnh khác nhau.
Ngày 17 tháng 3 là ngày đầu tiên chung cư Hòa Bình, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh thực hiện xong quy trình xét nghiệm và phong tỏa.
Hiện chỉ còn một tầng duy nhất cần phải tiếp tục cách ly.
Tất cả cư dân còn lại đã được đi lại và sinh hoạt bình thường.
Đó không chỉ là niềm vui của các cư dân nơi đây mà còn là sự hạnh phúc của những người bên ngoài.
Những trái tim âm thầm ngoài khu vực cách ly.
Từ ngày người dân chung cư Hòa Bình thực hiện quy trình cách ly.
Chị Thảo, một thợ may quần áo ở quận 10, thành phố Hồ Chí Minh, cũng muốn góp một chút công sức cùng mọi người.
Chung tay giúp đỡ nhu yếu phẩm.
Chị chọn việc may khẩu trang theo sự vận động của hội phụ nữ phường.
Hiện nay hầu như các cơ sở hội phụ nữ của quận 10 đều triển khai hoạt động may khẩu trang vải.
Tặng cho cư dân quận 10 và các đoàn thể khác.
Gần một tuần nay, Mặt trận Tổ quốc quận 10 được xem là đơn vị hoạt động thường xuyên nhất.
Trong việc tiếp nhận đóng góp, chuyển tải nhu yếu phẩm, các trang bị cần thiết chống dịch.
Từ các mạnh thường quân gửi đến cho cư dân chung cư Hòa Bình.
Trung bình mỗi ngày từ 2 đến 3 lần vào các buổi chuyển cơm.
Chị Ngọc, Phó Chủ tịch Thường trực Mặt trận quận đều thường xuyên túc trực hỗ trợ.
Hướng dẫn chuyển thức ăn.
Gần một tuần người dân chung cư Hòa Bình tạm cách ly.
Cũng là gần một tuần chị Ngọc cũng đông đảo tình nguyện viên luôn tay luôn chân ở bên ngoài.
Khi mà quận 10 á, là có phát hiện một ca dương tính thì cái anh này ảnh ở một cái chung cư Hòa Bình của phường 14 quận 10, ở đây có 1050 cư dân thì tất cả đều bị phong tỏa hết.
Việc đầu tiên là mọi người dân cũng rất là hoang mang khi không có cái đồ để mà trang bị bảo hộ mình.
Ngay lập tức là Mặt trận Tổ quốc thành phố huy động được 2.000 khẩu trang vải.
Cùng với là cái sự mà phát động phong trào của Mặt trận Tổ quốc quận 10 á, kêu gọi chung tay á.
Thì có tất cả những cái tôn giáo, những cái dân, những cái văn nghệ sĩ đều có ủng hộ.
Và những cái mạnh thường quân trong và ngoài quận luôn.
Mình tham gia thì từ ngày hôm Chủ nhật, 6 giờ sáng Chủ nhật thì đến 6 giờ sáng, 6 từ 6 giờ sáng 6 giờ chiều Chủ nhật.
Cái trưa nay ra tham gia tiếp, tại tranh thủ công việc xong cái mình ra.
Mình không có lo tại vì là mình phòng bệnh đúng theo cái hướng dẫn của Bộ Y tế.
Có nước sát khuẩn và bao tay, khẩu trang đầy đủ thì mình nghĩ là cũng an toàn thôi, không có sao.
Thưa quý vị, công trình xây dựng gây sụt lún nứt nhà dân từ khi triển khai phần móng.
Mặc dù đã đề nghị chính quyền can thiệp, nhưng đến nay xây dựng xong tầng 5 vẫn chưa được giải quyết triệt để.
Vụ việc xảy ra tại phường 17 quận Bình Thạnh, tp Hcm gây bức xúc cho người dân nhiều tháng qua.
Từ khi công trình xây dựng tại số 27 29 đường Nguyễn Cửu Vân, căn nhà ông Lê Hữu Lộc.
Phía sau công trình trên đã bị rạn nứt khắp nơi, vết hở ngày càng lớn theo tiến độ thi công của công trình.
Đến nay, có chỗ đã rộng 20 cm khiến nhà ông Lộc bị nghiêng thấm nước.
Lo ngại đến sự an toàn của các thành viên trong gia đình, ông đã làm đơn cầu cứu chính quyền các cấp để can thiệp. Nhau từ
Một đêm thì nó làm khoảng chừng ba lần, nhiều nhất là 4 lần, có khi có đêm thì nó cũng làm chỉ 2 lần thôi.
Mặc dù là có những cái quyết định của các ban ngành chức năng là ngưng công trình để mà hai bên ngồi lại.
Để mà thỏa thuận, để mà đi đến cái thẩm định rồi xử lý bồi thường cho nhau.
Nhưng mà bên kia thì không bao giờ ngưng, cứ làm liên tục liên tục và làm mà kể cả tiếng ồn chịu không nổi luôn.
Đã từng lên quận rất là nhiều lần, mình cũng nói những cái tâm tư nguyện vọng của mình thì về bên cái công trình này thời gian nó kéo dài rất là dài.
Mà gần đã 5 tháng nay, từ khi mình làm đơn thì 16 tháng 9 mà cho đến bây giờ thì đã hơn 5 tháng rồi.
Theo ông Lộc, Ủy ban nhân dân phường 17 quận Bình Thạnh đã thiếu kiên quyết khi thanh tra sở xây dựng.
Ủy ban nhân dân quận Bình Thạnh và phòng quản lý đô thị quận đã có văn bản xử phạt hành chính, yêu cầu phường 17 giám sát, ngăn chặn, buộc ngưng thi công.
Nhưng công trình vẫn đang gây ảnh hưởng đến các hộ dân lân cận.
Liên quan đến vụ việc, Ủy ban nhân dân phường 17 đã có thông tin với báo chí.
Quá trình mà thực hiện chúng tôi cũng gặp những khó khăn nhất định theo cái nghị định 139 cũng như là cái thông tư.
03. Tại vì thực tế là những cái biện pháp mà xử lý phạm hành chính nó kèm theo biện pháp khắc phục hậu quả 180 thì hết hiệu lực. Còn
139 ra đời thì thêm đó là thông tư 03. Công trình này là do là ảnh hưởng công trình liền kề, nó liên quan đến chất lượng công trình.
Chứ nó không phải là một trong những cái nội dung ví dụ xây dựng không phép, sai phép hoặc là xây dựng trên cái đất công.
Mình đã làm việc với chủ đầu tư rồi, với đơn vị thi công là mình đề nghị ngưng để thực hiện theo quyết định đó.
Và chờ những văn bản mới liên quan nếu có, tại vì đảm bảo quyền lợi hai bên. Phường ghi nhận được những ý kiến gì.
Phường cũng có những cái báo cáo luôn, cũng có báo cáo để mà xin ý kiến.
Tại vì đối với công trình này thì về phía phường chúng tôi xác định đến lúc này là phải phối hợp với công an nè.
Theo báo cáo của Sở Xây dựng Tp hcm, mỗi năm thành phố phát sinh hàng ngàn công trình vi phạm về trật tự xây dựng.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố cũng thẳng thắn chỉ ra những nguyên nhân tồn tại xuất phát từ các cấp cơ sở.
Và trên thực tế, sự buông lỏng trong quản lý, thậm chí có sự tiếp tay của những cán bộ công chức viên chức là có thật.
Khiến người dân không khỏi bức xúc.
Ngoài các chiêu trò như bán dự án ma, tạo cơn sốt ảo, thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Xảy ra nhiều vụ lừa đảo bằng sổ đỏ giả mà không ít nạn nhân đã phải ngậm đắng nuốt cay.
Chấp nhận mất nhà, mất đất, mất tiền tỷ.
Các hình thức lừa đảo kiểu này đều có tổ chức và được tiến hành một cách chặt chẽ tinh vi.
Vậy làm thế nào để tránh mắc phải những cái bẫy đó?
Xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng tiếp tục theo dõi phóng sự dài kỳ của chúng tôi.
Bà Châu Thị Kim Phụng ở phường Hiệp Bình Chánh, quận Thủ Đức, Thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa bị đối tượng Nguyễn Văn Công và vợ là Trần Thị Điểm cùng sinh năm 1978.
Trú tại phường 2 thành phố Bảo Lộc, lừa mua một khu đất trị giá 30 tỷ đồng ở tỉnh Lâm Đồng.
Trong thời gian giao dịch, bà Phụng được vợ chồng Công cung cấp các loại giấy tờ có công chứng tử tế nên rất tin tưởng.
Chỉ sau khi chuyển trả cho vợ chồng Công số tiền 26 tỷ đồng.
Và đi làm thủ tục sang tên thì mới táo hỏa phát hiện.
Ra sổ đỏ của khu đất là giả.
Tuy cơ quan công an đã bắt được vợ chồng Công, các đối tượng lừa đảo.
Nhưng hiện bà Phụng vẫn chưa đòi lại được đồng nào.
Bị mất một số tiền quá lớn, bà cảm thấy hết sức hoang mang.
Ông là phòng công chứng, ông được nhà nước cấp phép rồi.
Thì anh phải bảo vệ cho dân, anh phải trách nhiệm anh là anh phải biết cái sổ đó là sổ giả.
Chứ không bảo rằng là công chứng hành vi rồi công chứng chữ ký.
Như thế thì phòng công chứng mọc ra để làm cái gì?
Hiện tại giấy tờ giả nó giống y giấy tờ thật.
Mà những cái người chuyên môn như chúng tôi còn rất là khó để phát hiện, đừng nói chi là người dân.
Các nạn nhân này cũng bị lừa đảo liên quan đến sổ đỏ.
Tuy nhiên, chiêu thức lại khác hẳn.
Khổ chủ cho biết, khi giao bán nhà,
Họ đã bị những siêu lừa chuyên nghiệp đánh tráo sổ đỏ thật bằng sổ đỏ giả.
Đây là dạng lừa đảo phổ biến nhất trong thời gian qua.
Để thực hiện phi vụ này, chúng chia thành 3 nhóm.
Đầu tiên, nhóm 1 sẽ đến tận nơi, giả vờ hỏi mua.
Rồi xin chụp ảnh giấy tờ nhà thật để lấy mẫu.
Mang đi làm sổ đỏ giả giống hệt như thế.
Sau khi có sổ đỏ giả, nhóm 2 sẽ đến.
Cũng giả vờ hỏi mua và đòi xem sổ đỏ.
Nhưng mục đích là để đánh tráo sổ đỏ thật của gia chủ.
Cuối cùng, nhóm 3 sẽ đến giả vờ thỏa thuận.
Đồng ý mua nhà và đặt cọc, thuyết phục gia chủ ký hợp đồng.
Mục đích là để lấy mẫu chữ ký.
Có hợp đồng sổ đỏ thật và biên mẫu chữ ký của chính chủ.
Chúng sẽ tống tiền nạn nhân.
Hoặc làm giả các loại giấy tờ còn lại để chiếm nhà.
Hay đơn giản hơn, đem sổ đỏ thật cầm cố ngân hàng để chiếm đoạt tiền. Thường là bên mua sẽ bị thiệt hại về dân sự, tức là bên bỏ tiền ra hoặc là ngân hàng nếu nhận thế chấp thì là đơn vị sẽ chịu thiệt thòi về dân sự. Và những thiệt hại.
Để không mắc phải các chiêu trò lừa đảo bằng sổ đỏ giả.
Khi giao dịch bán nhà đất.
Người dân cần cảnh giác, không cho người hỏi mua chụp ảnh sổ đỏ một cách bừa bãi.
Việc ép plastic sổ đỏ.
Cũng là một cách để tránh bị đánh tráo sổ đỏ.
Và trong khi giao dịch.
Nên dùng điện thoại ghi hình lại để làm bằng chứng.
Cũng là cách để những kẻ lừa đảo nhụt tay.
Còn nếu đi mua nhà.
Người dân cần cẩn thận kiểm tra sổ đỏ thật hay giả.
Trước khi trồng tiền thực hiện giao dịch.
Nên đến những cái cơ quan cấp giấy.
Ví dụ như là Sở Tài nguyên Môi trường.
Thành phố mình.
Rồi văn phòng đăng ký đất thành phố.
Hệ thống các chi nhánh.
Rồi Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Thì nơi đó là nơi.
Tốt nhất tại nơi đó là nơi cấp giấy.
Thì người ta mới trích lục những hồ sơ lưu.
Để tìm cái nguồn rồi mới chính xác nhất là thật hay giả.
Nhà đất là những thứ có giá trị lớn.
Chính vì thế, khi giao dịch mua bán bất động sản,
Người dân cần hết sức cảnh giác, thận trọng.
Tránh rơi vào cạm bẫy của các đối tượng tội phạm chuyên nghiệp.
Nhất là các chiêu trò lừa đảo bằng sổ đỏ giả.
Để rồi phải mất oan bao nhiêu tài sản mồ hôi nước mắt của mình.